Thưa quý vị, thủ đoạn lừa đảo qua chiêu thức mời người dân tham dự hội nghị, hội thảo mua hàng.
Sau đó tặng quà và hoàn lại tiền không mới. Tuy nhiên, thời gian gần đây, chiêu trò này lại tiếp tục tái diễn.
Hầu hết các nhóm đối tượng hướng đến những người lớn tuổi và các bà nội trợ để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đây là vài trong số rất nhiều những món hàng mà bà Lê Thị Hoài tại thành phố Đà Nẵng đã mua.
Tại một hội thảo được tổ chức ở một nhà hàng tiệc cưới đầu tháng 11 vừa qua.
Vì tin vào lời giới thiệu của đơn vị tổ chức sự kiện, mua hàng sẽ được hoàn trả lại đúng số tiền bỏ ra.
Bà đã không ngần ngại chi ra số tiền lớn lên tới 75 triệu đồng.
Nói là một cái phiếu như vậy á, là 4 triệu mốt, là giờ trừ là đưa 100, là chiều á, là mấy cô đem tới 4 triệu, 4 triệu nữa.
Là mấy cô được nhận một cái nồi để về nấu.
Rồi bắt đầu là mấy cô giữ nồi đó là con tới, con đem tiền tới con trả lại cho mấy cô.
Thì mình cũng thấy là những người mà lên trên sân khấu á thì họ cũng nhận nồi cơm đồ nữa rồi bằng trả tiền lại.
Với suy nghĩ mua bao nhiêu sẽ được tặng lại bấy nhiêu, nên không chỉ bà Hoài, rất nhiều người đã nhanh chóng sập bẫy.
Chỉ đến khi đã trả tiền, nhận hàng và các đối tượng tháo chạy.
Thay vì chi lại tiền cho khách, tất cả mới vỡ lẽ.
Thì chạy không, dân thấy không kịp luôn là họ ham bưng bại mấy cái đồ này nè.
Ví theo đâu có kịp, có nhiều người họ thắng lên xe chạy.
Họ đậu sẵn ô tô ở đây và họ người cuối cùng lên xe là không kịp kéo cửa lại và họ sẽ phóng xe đi luôn ạ.
Thực tế giá trị hàng hóa nhận được thấp hơn rất nhiều lần so với số tiền mà những người mua hàng bỏ ra.
Đây không phải là câu chuyện cá.
riêng từ đầu năm đến nay các bạn có thể nhận được thấp hơn rất nhiều lần so với số tiền mà những người mua hàng bỏ ra
Rất nhiều những vụ việc tương tự đã xảy ra.
Chiêu trò mua hàng xong được trả lại tiền và kèm quà tặng cũng đã xuất hiện ở Bình Phước, Kon Tum, Đắk Nông.
Điểm chung là các đối tượng hướng đến người già, phụ nữ, những người làm nội trợ.
Các đối tượng sẽ vô sẽ gửi giấy mời trực tiếp cho những người đó.
Những người chuyên làm nội trợ, các bà nội trợ thì thực tế là cũng muốn tiết kiệm cho gia đình thôi.
Nhu cầu mua sắm thì có nhưng mà vẫn muốn mua hàng rẻ, vẫn muốn mua hàng mà kèm theo khuyến mãi.
Cho nên các đối tượng đánh vào cái tâm lý đó, phát giấy mời rất là trực tiếp.
Và cái khung giờ thì thường là những người trong độ tuổi lao động thì đã đi làm hết rồi.
Lực lượng công an cho biết các đối tượng sử dụng chiêu trò ngày càng tinh vi.
Với những hình thức hội nghị hội thảo quy mô, dễ thu hút và lấy lòng tin của người tham dự.
Để tránh bị mất tiền, người dân cần phải tỉnh táo.
Chuyên làm nội trợ. Đầu tiên khi chúng ta tham gia thì chúng ta phải tìm hiểu kỹ về chương trình.
Về hình thức khuyến mãi, về các sản phẩm được tham gia khuyến mãi.
Chúng ta phải hiểu rõ về chương trình đó để tránh nhầm lẫn.
Thứ hai nữa là đối với cái sản phẩm mà được cái đơn vị mà tổ chức giới thiệu.
Chúng ta phải tìm hiểu kỹ về thông số kỹ thuật, về nguồn gốc xuất xứ chất lượng.
Nó có phù hợp với cái giá mà cái đơn vị tư vấn, cái đơn vị tổ chức sự kiện họ đưa ra hay không.
Nhằm ngăn chặn tình trạng các nhóm đối tượng lợi dụng các hoạt động bán hàng để lừa đảo.
Hơn hết, mỗi một người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.